Ngày 12 tháng 8 tại Hà Nội, Trường Đại học Xây dựng phối hợp với Quỹ hỗ trợ đào tạo kiến trúc sư tổ chức phát động cuộc thi Sáng tạo không gian 2019, thiết kế thư viện mini.
Ngoài mục đích tạo dựng cho trẻ một nơi đọc sách, thư viện mini còn là nơi trẻ có thể đến trao đổi sách, trao đổi thông tin để tối đa hóa việc chia sẻ những kiến thức và những điều thú vị mà trẻ thu được.
Từ đó kích thích sự ham học hỏi của trẻ, giảm dần những tác động tiêu cực của các thiết bị hiện đại.
Thư viện mini sẽ giúp cho việc cấy ghép dễ dàng vào các vị trí khác nhau và sẽ giảm giá thành đầu tư để có thể tăng số lượng thư viện, tăng số lượng trẻ em được thụ hưởng, đặc biệt là trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, các đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu, vùng xa.
Cuộc thi sẽ được chấm chọn và trao giải vào tháng 11 năm 2019.